Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vừa có công văn về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn tỉnh.
Kể từ giờ ngày bảy tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Đối với các xã phường thị trấn thuộc vùng cam, vùng đỏ tiếp tục thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16, tăng cường giữ vững và mở rộng vùng xanh.
Tỉnh An Giang cũng yêu cầu người dân không được ra đường từ 18 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp đi cấp cứu, thực thi công vụ phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Các cơ quan đơn vị trong tỉnh An Giang thực hiện giảm số lượng cán bộ công chức viên chức người làm việc tại cơ quan không quá 30.
Còn lại làm trực tuyến tại nhà, yêu cầu mọi người dân ở nhà chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.